Thường xuyên đe dọa ép buộc tài xế taxi và những người thu mua sò tại bến thuyền thuộc phường Quảng Châu, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa phải đưa tiền.
Nguyễn Sĩ Cầu cùng với 8 đối tượng khác đã bị công an thành phố Sầm Sơn khởi tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Chỉ tính từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 21 tháng 6, Nguyễn Chí Cầu đã chỉ đạo đàn em chặn đầu xe taxi chở khách vào thông quan FLC, buộc tài xế phải đưa cho chúng mỗi lượt là 20.000 đồng.
Đối với các thương lái đến thu mua sò tại bến thuyền thuộc phường Quảng Châu, bọn chúng cũng ép buộc thương lái và lái xe phải nộp 1.000 đồng 1 kg sò.
Và đây là ổ nhóm hình sự cộng cán lưu manh côn đồ, trong đó nhiều đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Riêng Nguyễn Sĩ Cầu đã có 3 tiền án. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lục Nam đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Phạm Văn Thanh.
Sinh năm 1993 ở xã Bảo Sơn, huyện Lục Nam về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 9 tháng 7, khi đối tượng Phạm Văn Thanh đang cùng một đối tượng khác trộm giỏ hoa lan thì bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Lục Nam bắt quả tang.
Quá trình đấu tranh, đối tượng Thanh khai nhận đã cùng với Vũ Văn Dương, sinh năm 1991, ở xã Tân Hưng, huyện Lạng Giang.
Thực hiện 6 vụ trộm bình ắc quy xe ô tô trên địa bàn các huyện Lạng Giang và Lục Nam.
Đối tượng Dương đang bị tạm giữ tại công an huyện Lạng Giang.
Tính đến thời điểm bị bắt, Thanh và Dương đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm bình ắc quy trên địa bàn các huyện Lạng Giang và Lục Nam.
Ngân hàng Nhà nước đã phát đi văn bản cảnh báo tới tất cả các tổ chức tín dụng và người dân.
Cần cẩn thận với loại hình cho vay online dựa trên nền tảng công nghệ số P2P.
Đây là một loại hình mới được gọi là ứng dụng cho vay ngang hàng hay còn gọi là P2P lending.
Được thiết kế và xây dựng trên nền tảng công nghệ số kết nối trực tiếp.
Người đi vay và người cho vay, đó là nhà đầu tư mà không thông qua trung gian tài chính.
Theo đó thì toàn bộ hoạt động vay, trả nợ cả gốc lẫn lãi giữa người đi vay và người cho vay.
Được nền tảng giao dịch trực tuyến của công ty vận hành ghi nhận và lưu trữ bằng các bản ghi điện tử.
Số hóa trên hệ thống cơ sở dữ liệu của công ty P2P Lending.
Được đăng tải cho khách hàng đăng ký tham gia nền tảng truy cập.
Ngân hàng Nhà nước khuyến cáo các tổ chức tín dụng thận trọng trong việc ký kết.
Và thực hiện các thỏa thuận hợp tác với các công ty cho vay ngang hàng P2P lending.
Tránh rủi ro và không ảnh hưởng đến hoạt động tín dụng cũng như uy tín an toàn của hệ thống ngân hàng.
Tại Việt Nam, một số công ty đăng ký ngành nghề kinh doanh là tư vấn tài chính, môi giới tài chính.
Và tự giới thiệu là các công ty P2P lending cung cấp dịch vụ kết nối nhà đầu tư và người đi vay.
Tuy nhiên thì pháp luật Việt Nam hiện chưa có quy định về hoạt động này.
Thông tin từ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Khánh Hòa cho biết vừa đưa được nhóm nghi can tham gia trong vụ ẩu đả xảy ra vào tối ngày 13 tháng 7.
Tại phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, hậu quả là một người tử vong, về trụ sở để làm việc.
Vào khoảng 21 h 45 phút ngày 13 tháng 7, Võ Trần Duy Tân, 32 tuổi.
Trú tại phường Cam Nghĩa, thành phố Cam Ranh, di chuyển bằng xe ô tô về nhà trọ.
Khi đến hẻm 156 tổ dân phố Nghĩa Lộc, phường Cam Nghĩa thì gặp Ngô Tấn Hưng, 24 tuổi.
Trú tại Ninh Thuận điều khiển xe máy chạy ngược chiều.
Và xảy ra mâu thuẫn về đường đi.
Sẵn có hơi men trong người nên nhóm của Hưng lao vào đánh Tân.
Do yếu thế nên Tân đã gọi người thân cùng bạn bè xuống hỗn chiến với nhóm của Hưng.
Hậu quả làm Ngô Tấn Hùng là anh ruột của Hưng tử vong tại chỗ.
Sau 2 ngày truy xét, đến 18 giờ tối nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã đưa 8 nghi can về trụ sở để làm việc.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác. Vào chiều qua ngày 15 tháng 7.
Tại núi Gia Tây thuộc địa phận của thôn Phú Vinh, xã Tịnh Thiện, thành phố Quảng Ngãi.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng lớn.
Đây là khu vực núi có địa hình hiểm trở, cách xa đường giao thông liên thôn.
Việc tiếp cận đến đám cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Trên 20 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi.
Cùng với lực lượng kiểm lâm, chính quyền địa phương tập trung dập lửa.
Tuy nhiên do tiết trời nắng nóng kéo dài, lớp thực bì dày kèm theo gió mạnh.
Nên đám cháy nhanh chóng lan rộng ra nhiều khu vực khác.
Do địa hình núi cao, xe chữa cháy không tiếp cận được đám cháy.
nên các lực lượng chữa cháy sử dụng biện pháp tạo đường băng.
Ngăn không cho đám cháy lan rộng, dùng cành cây dập lửa.
Đến khoảng chiều cùng ngày, đám cháy đã được khống chế và dập tắt.
Vụ cháy gây thiệt hại ước tính khoảng 5 hectare rừng bạch đàn 4 năm tuổi.
Công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa tiếp nhận hai đối tượng có hành vi phá rừng đến đầu thú. Đó là Kim.
Đó là Lý Kim Châu và Nguyễn Văn Đoàn đều trú ở huyện Ea Súp.
Trước đó, cả hai đã thuê ba người dùng cưa lốc và dao vào rừng phòng hộ Buôn Đôn chặt phá gần 2 hectare.
Sau đó cả hai cho một người dân ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Thuê đất rồi bán luôn diện tích đất đó với giá là 30 triệu đồng.
Số tiền đó Châu và Đoàn chia nhau mỗi.
Người 15 triệu đồng để tiêu xài cá nhân.
Sau đó, ban quản lý rừng phòng hộ Buôn Đôn phát hiện ra vụ việc, báo công an huyện Buôn Đôn.
Quá trình điều tra, công an huyện xác định diện tích rừng bị hủy hoại là gần 2 hectare.
Và khối lượng gỗ bị phá quy tròn trên 7,2 khối từ nhóm 1 cho đến nhóm 8.
Nên đã tiến hành khởi tố vụ án về hành vi hủy hoại rừng.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 7, hầu hết các địa phương trong tỉnh Cao Bằng có mưa trên diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa to đến rất to.
Gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Vào khoảng 15 h 30 phút chiều ngày hôm qua, do sạt lở đất làm anh Hoàng Văn Hiếu sinh năm 1996.
Trú tại xóm bản mới, xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh bị vùi lấp.
Sau gần 2 giờ đào bới, lực lượng chức năng đã đưa được thi thể ra khỏi đống đất.
Hiện cơ quan chức năng huyện Trùng Khánh đã bàn giao thi thể của anh cho gia đình.
Mưa lớn đã khiến cho nhiều tuyến đường ở thị trấn Trùng Khánh bị nước ngập sâu, chia cắt.
Nhiều tuyến đường giao thông bị sạt lở, ách tắc.
Và hiện có hơn 100 hectare lúa và hoa màu đã bị ngập lụt.
Tại xóm của Mị, xã Ca Thành, huyện Nguyên Bình.
Trong lúc Hoàng Mùi Chuổng, 16 tuổi, người dân tộc Giao, cùng với anh trai đi xe máy về nhà.
Khi đến đoạn qua trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ca Thành, do nước lũ tràn qua mặt đường.
Nên em Hoàng Mùi Chuồng xuống xe đi bộ đã trượt chân và bị nước lũ cuốn trôi xuống dòng suối đang chảy xiết và mất tích.
Theo kết quả thống kê từ dữ liệu điểm thi.
các môn thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám
Cả nước có trên 3.000 bài thi bị điểm liệt từ một điểm trở xuống.
Đáng chú ý là môn ngữ văn dẫn đầu số thí sinh bị điểm liệt với 1.265 em.
Môn tiếng Anh đứng thứ hai về số lượng thí sinh bị điểm liệt với 630 thí sinh.
Lịch sử cũng có tới 395 em bị điểm liệt.
Số thí sinh bị điểm liệt ở môn toán là 345 thí sinh.
Môn hóa học có 168 thí sinh bị điểm liệt.
Môn vật lý có 150 thí sinh bị điểm liệt.
Môn sinh học có 98 thí sinh bị điểm liệt.
Môn địa lý có 47 thí sinh bị điểm liệt.
Số thí sinh bị điểm liệt môn giáo dục công dân là 11 em.
Đặc biệt là trong năm tổ hợp có số lượng nguyện vọng đăng ký nhiều nhất này.
Không có thí sinh nào đạt 30 trên 30 điểm.
Có một thí sinh đạt điểm cao nhất là 29,8 điểm.
Tỉnh Lâm Đồng vừa công bố kế hoạch tổ chức Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019.
Dự kiến sẽ được diễn ra trong 5 ngày từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 12 năm 2019 tại thành phố Đà Lạt và thành phố Bảo Lộc.
Năm nay, Festival Hoa Đà Lạt sẽ được tổ chức tại quảng trường Lâm Viên, thành phố Đà Lạt, thành phố Bảo Lộc và một số địa điểm khác tại tỉnh Lâm Đồng.
Với chủ đề của Festival Hoa Đà Lạt năm 2019 đó là.
Hoa Đà Lạt kết tinh kỳ diệu từ đất lành.
Sẽ có 13 chương trình chính diễn ra trong suốt thời gian diễn ra sự kiện cho du khách tham dự.
Cũng trong khuôn khổ Festival Hoa Đà Lạt năm 2019.
Nhiều hội thảo kinh tế quan trọng sẽ được diễn ra như hội thảo xúc tiến đầu tư, thương mại và du lịch Lâm Đồng.
Hội thảo liên kết sản xuất và chính sách thu hút đầu tư trong nông nghiệp vào Đà Lạt, Lâm Đồng và trưng bày rau hoa thương mại.
Festival Hoa Đà Lạt năm 2019 sẽ có nhiều đổi mới sáng tạo và điểm nhấn ấn tượng.
Hứa hẹn sẽ mang đến nhiều trải nghiệm cho khách du lịch đến với thành phố ngàn hoa.
Thưa quý vị, với gần 137 km bờ biển, tỉnh Hà Tĩnh thì được thiên nhiên yêu ái ban tặng nhiều bãi biển đẹp.
Như Xuân Thành, Xuân Hải, Thạch Hải, Thiên Cầm, Kỳ Xuân hay Đèo Con và nguồn hải sản vô cùng phong phú.
Và đây là thế mạnh để tỉnh phát triển du lịch biển, du lịch sinh thái nghỉ dưỡng, đem lại những lợi ích to lớn về nhiều mặt cho Hà Tĩnh.
Tuy nhiên thì sự phát triển về du lịch cũng sẽ dẫn đến những phức tạp về tình hình an ninh trật tự.
Đây là bài toán đặt ra đối với tỉnh Hà Tĩnh để làm thế nào phát huy được thế mạnh, tiềm năng du lịch mà vẫn đảm bảo an ninh ở các địa phương ven biển.
Ghi nhận của phóng viên An ninh TV tại vùng biển Thiên Cẩm, huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh.
Cách thành phố Hà Tĩnh hơn 20 km về phía đông nam, biển Thiên Cầm là vùng biển mang dấu ấn huyền thoại về miền ký ức của biển xanh cát trắng nắng vàng.
Từ một bãi biển hoang sơ, Thiên Cầm giờ đây đang nỗ lực để trở thành một khu nghỉ dưỡng hấp dẫn, là khu du lịch trọng điểm quốc gia.
Tương truyền vào đời vua Hùng thứ 13, trong một lần vua đi tuần thú phương Nam, có ghé qua một vùng biển non nước hữu tình, cảnh trí hoang sơ đẹp đẽ, đã khiến vua hạ lệnh dự trại để nghỉ chân.
Đêm đến, nhà vua nghe tiếng gió, tiếng sóng, tiếng lá thông reo dội vào vách núi, tạo thành một bản nhạc du dương.
Nhà vua ngỡ có vị tiên hạ phàm đang gảy đàn quanh đây.
Nhà vua đã cùng quân lính đi tìm xung quanh rồi leo lên đỉnh núi cao nhất mà không gặp được vị tiên.
Nhìn xuống chân núi, thấy bãi biển có dáng hình giống một chiếc đàn tỳ bà, vua Hùng liền đặt tên cho vùng biển này là Thiên Cầm, có nghĩa là đàn trời.
Được đầu tư bài bản cùng với hệ thống đường giao thông khá tốt, rất thuận lợi cho giao lưu văn hóa, phát triển kinh tế xã hội.
Khu du lịch Thiên Cầm có lợi thế là nằm trên hệ thống đường vành đai quốc lộ ven biển và các điểm du lịch gần kề.
Tạo thành chuỗi kết nối phong phú như quần thể khu lưu niệm và khu mộ cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập, khu du lịch sinh thái Hồ Kẻ Gỗ, Đồng Nôi, vân vân.
Tất cả đã tạo cho Thiên Cầm một vị trí chiến lược, là trung tâm du lịch thuận tiện cho du khách gần xa.
Lần này là lần thứ ba, nói chung là đến đây bãi biển đẹp.
Dịch vụ nói chung là tương đối tốt, giá cả hợp lý, nói chung là mọi thứ là mình thấy đảm bảo đấy.
Ví dụ như con cái mình tắm ấy, thì trước khi xuống được những người làm công tác quản lý bảo vệ ở đây hướng dẫn nhắc nhở.
Không nên ra xa quá, nó nguy hiểm.
Để cho du khách cảm thấy thoải mái trong thời gian du lịch tại biển Thiên Cầm, việc đảm bảo an ninh và an toàn cho du khách.
Chính là yếu tố hàng đầu mà những người làm du lịch ở đây đặt ra.
Chúng tôi đã phối hợp với các cơ quan ban ngành để triển khai những nhiệm vụ trọng tâm để phục vụ cho du khách khi về tham quan nghỉ dưỡng tại Thiên Cầm được là một cách là an toàn tuyệt đối.
Và trong công tác an ninh thì ban quản lý Thiên Cầm chúng tôi đã lắp cả cái hệ thống camera an ninh trong khu du lịch.
Để là cùng thực hiện cái nhiệm vụ chính trị trên địa bàn và cũng đảm bảo cái an toàn, an ninh trật tự trong khu du lịch.
Tuy nhiên, việc lượng khách đến nghỉ dưỡng ở biển Thiên Cầm ngày càng đông hơn cũng là điều kiện thuận lợi để các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Xác định phát triển du lịch phải gắn với đảm bảo an ninh trật tự và ngược lại đảm bảo an ninh trật tự để tạo điều kiện cho du lịch phát triển.
Lực lượng công an ở đây đã triển khai nhiều kế hoạch tổ chức lực lượng ứng trực tuần tra.
Tăng cường bám sát nắm địa bàn, nhất là các tuyến địa bàn trọng điểm.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng và chính quyền cơ sở.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đấu tranh với các loại đối tượng.
Ngoài cái công tác kiểm tra lưu trú tạm trú thì trạm cảnh sát Thiên Cầm thường xuyên là phối hợp với các đội nghiệp vụ là tăng cường lực lượng.
Đặc biệt là các ngày thứ Bảy, Chủ nhật là tuần tra kiểm soát để quản lý các cái đối tượng có cái biểu hiện nghi vấn hoạt động trộm cắp.
Để từ đó đảm bảo cho khách du lịch là về nghỉ dưỡng trên địa bàn là an toàn tuyệt đối về các cái tài sản cũng như tính mạng và sức khỏe.
Để đảm bảo an toàn cho khách du lịch, trạm cảnh sát Thiên Cầm đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo đơn vị xây dựng nhiều văn bản về việc phòng ngừa tội phạm trộm cắp.
Đồng thời trực tiếp làm việc với các chủ nhà hàng, chủ cơ sở lưu trú để quán triệt, hướng dẫn thực hiện nghiêm túc các nội dung liên quan đến công tác phòng ngừa, phát hiện tội phạm.
Trạm công an Thiên Cầm là thường xuyên phối hợp chặt chẽ, là ở đây thường xuyên là bảo vệ an ninh trật tự cho khách.

Chính sự chủ động tích cực của các cán bộ chiến sĩ công an cùng với những lực lượng khác ở đây đã giữ vững an ninh trật tự các xã ven biển, khu du lịch.
Góp phần phục vụ phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Đồng thời cũng tạo ra mối quan hệ đoàn kết gắn bó với chính quyền và nhân dân, xây dựng thế trận an ninh nhân dân, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ngày càng vững mạnh.
Hôm qua 15 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có công điện gửi các bộ ngành, ngân hàng nhà nước và các địa phương để đôn đốc tiến độ triển khai thu phí tự động.
Thủ tướng yêu cầu khẩn trương thực hiện các giải pháp để đẩy nhanh tiến độ triển khai hệ thống thu phí điện tử tự động không dừng.
Theo đúng quy định tại chỉ thị số 06.

Theo đúng quy định của pháp luật và chỉ đạo của Thủ tướng tại chỉ thị số 06 thì buộc dừng hoạt động thu phí đối với các dự án có trạm thu phí.
Thủ tướng cũng giao Bộ Giao thông Vận tải tăng cường giám sát, kiểm tra, đảm bảo hệ thống thu phí tự động không dừng, hoạt động tin cậy, không có sự cố, đáp ứng đầy đủ các yêu cầu kỹ thuật.
Quy chuẩn và các quy định của pháp luật trong quá trình đầu tư và sử dụng hệ thống.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam được yêu cầu chỉ đạo các ngân hàng thương mại kết nối tài khoản ngân hàng với tài khoản phục vụ công tác thu phí.
Theo hình thức điện tử tự động không dừng của chủ phương tiện giao thông, đảm bảo liên thông thuận lợi và an toàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Với những con đường vắng vẻ hay là các khu vực đông dân cư.
Mật độ giao thông là không giống nhau.
Mà lực lượng cảnh sát giao thông không phải lúc nào cũng có thể túc trực liên tục để phân luồng được, thì khi đó hệ thống các biển báo giao thông đường bộ sẽ làm thay công việc này, giúp giao thông giảm ùn tắc, an toàn cũng như là tiết kiệm thời gian cho người tham gia giao thông.
Vâng, có vai trò quan trọng và cần thiết là như vậy.
Tuy nhiên thì tại tỉnh Quảng Nam ạ, một tuyến đường dài gần 50 km đi qua nhiều khu dân cư giao nhau với những tuyến đường liên xã liên huyện lại từng có sự xuất hiện của một cụm đèn tín hiệu giao thông ba màu điều khiển giao thông.
Và đây là một trong những nguyên nhân đã khiến cho tuyến đường ven biển 129 Quảng Nam xuất hiện hàng loạt điểm đen về tai nạn giao thông, gây bất an cho người dân mỗi khi đi qua đây.
Nhiều năm qua, người dân ở xã Bình Minh, huyện Thăng Bình bức xúc trước tình trạng mất an toàn giao thông tại ngã tư giao nhau giữa đường 129 với quốc lộ 14E.
Mỗi ngày có hàng nghìn lượt xe lưu thông qua ngã tư này, nhưng chỉ có hai đèn tín hiệu giảm tốc độ trên đường 120.
Đặc biệt, khi hai tuyến đường này được nâng cấp mở.
Rộng, người dân chủ quan điều khiển phương tiện chạy tốc độ nhanh, khi xảy ra sự cố thì không xử lý kịp, dẫn đến nhiều vụ tai nạn thương tâm.
Khu vực này trở thành điểm đen về tai nạn giao thông.
Mỗi năm có hàng chục vụ tai nạn với mức độ nặng nhẹ khác nhau tại ngã tư trên.
Tính riêng từ đầu năm đến nay đã xảy ra hơn 10 vụ tai nạn giao thông.
Phần lớn nạn nhân là người nơi khác đến, chưa biết rõ về điểm đen tai nạn giao thông này.
Tôi chứng kiến rất nhiều vụ tai nạn giao thông, hầu như ngày nào tôi cũng chở người ta đi cấp cứu hết mà. Tôi ở gần đây nghe một phát là phải chạy đâu đi cấp cứu. Tôi cũng rất sợ.
Không những riêng con cái mà bản thân tôi đây, tôi đi xe cũng lâu năm rồi mà tôi đi qua tôi vẫn phải nhận nhận, rất sợ.
Qua trích xuất camera cho thấy, phần lớn các vụ tai nạn giao thông xảy ra do người điều khiển xe thiếu quan sát.
Vì đường 129 là đường ưu tiên nên các phương tiện chạy rất nhanh.
Khi bất ngờ xảy ra sự cố thì các phương tiện không xử lý kịp xảy ra tai nạn.
Trước tình hình mất an toàn giao thông tại đây, nhiều năm qua.
Người dân và chính quyền xã Bình Minh đã nhiều lần kiến nghị lên cấp trên để có hướng giải quyết điểm đen này.
Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Khánh Thành đến Trừ của đoạn đường 129 đến Trừ là biết bao nhiêu vụ.
Mà khi không xảy ra thì thôi, mà xảy ra là chỉ có chết thôi.
Nên là nhiều lần cũng dân cũng đề nghị rồi, họp hành cũng họ cũng đề nghị.
Rồi họ trả lời bên lãnh đạo họ cũng trả lời là cũng đã nhiều.
Ý kiến trên cấp trên rồi nhưng mà cái đoạn đường nó hầu như là quên lãng đi.
Chúng tôi cũng đã đề nghị lên Ủy ban huyện về việc lắp đặt tín hiệu đèn giao thông.
Thứ hai là các biển hiệu cấm dừng, cấm đổ trên cái đoạn đường quốc lộ 14A.
Trên dưới ngã tư để mà giảm bớt cái lưu lượng xe.
Để mà cái tầm nhìn của nhân dân tham gia lưu thông tốt hơn.
Nhưng mà kiến nghị này đã được Ủy ban huyện gửi đi Ủy ban tỉnh.
Và thẩm quyền thì.
Huyện phân tích là thẩm quyền này là của Sở Giao thông tỉnh.
Và đến bây giờ thì báo cáo vậy thì cái đề nghị của xã lên lên thì ít nhất đến tính đến hôm nay cũng trên 10 tháng rồi.
Nhưng mà đến bây giờ cũng chưa thực hiện được.
Ngoài điểm đen tai nạn giao thông ở ngã tư Bình Minh.
Hai ngã tư giao giữa đường 129 với đường dân sinh ở xã Bình Sa và Bình Nam thuộc huyện Thăng Bình.
Cũng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến nhiều người bị thương nặng, tử vong tại chỗ do không có đèn tín hiệu giao thông.
Để đảm bảo an toàn giao thông tại những điểm đen trên.
Chính quyền và các đơn vị liên quan cần sớm có biện pháp khắc phục.
Bây giờ sẽ là thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm.
Ngay sau đây sẽ là thông tin về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay thì thí sinh sẽ có 3 ngày 16, 17, 18 tháng 7.
Để thực hành điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển trên cổng thông tin tuyển sinh.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo trước khi thực hiện chính thức.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ mở.
Cổng thông tin tuyển sinh vào sáng nay để thí sinh vào các điểm tiếp nhận hồ sơ thực hành thử nghiệm.
Việc điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển bằng hình thức trực tuyến và bằng phiếu điều chỉnh.
Tuy nhiên, đây chỉ là giai đoạn chạy thử phần mềm.
Giúp thí sinh và điểm tiếp nhận hồ sơ làm quen với các điều chỉnh nguyện vọng.
Kết quả thực hành điều chỉnh nguyện vọng sẽ bị xóa toàn bộ sau khi kết thúc đợt chạy thử.
Hệ thống sẽ chính thức được làm mới để thí sinh chính thức điều chỉnh nguyện vọng từ ngày 22 tháng 7.
Theo lịch tuyển sinh, từ ngày 22 tháng 7 đến 17 h ngày 29 tháng 7.
Thí sinh thực hiện điều chỉnh nguyện vọng chính thức theo phương thức trực tuyến.
Từ ngày 22 tháng 7 đến 17 h ngày 31 tháng 7, thí sinh điều chỉnh nguyện vọng bằng phương thức phiếu đăng ký xét tuyển.
Và để giúp cho các thí sinh tránh được những sai sót trong lần điều chỉnh nguyện vọng lần cuối này.
Thì chúng tôi xin được hướng dẫn thí sinh chi tiết cách ghi hồ sơ điều chỉnh xét tuyển nguyện vọng.
Vào các trường đại học, cao đẳng sư phạm.

Thành điều chỉnh, nhấn nút lưu thông tin, hệ thống sẽ gửi một mã xác nhận OTP về điện thoại cho thí sinh.
Thí sinh nhập mã xác thực này vào màn hình xác nhận đăng ký.
Bước 5. Sau khi bấm xác nhận đăng ký, hệ thống yêu cầu xác thực lại một lần nữa.
Xem thí sinh có chắc chắn thực hiện hay không.
Bước 6, sau khi bấm OK, dữ liệu thay đổi được lưu vào hệ thống.
Ngoài cách thay đổi nguyện vọng trực tuyến, thí sinh còn có thể thay đổi nguyện vọng bằng giấy.
Sẽ có hai mẫu phiếu điều chỉnh nguyện vọng giống nhau.
Một phiếu thí sinh giữ sau khi được đóng dấu.
Một phiếu nơi tiếp nhận lưu.
Thí sinh phải điền đầy đủ thông tin vào phiếu đăng ký xét tuyển.
Và gửi trực tiếp về điểm thu nhận hồ sơ để cán bộ máy tính cập nhật vào cơ sở dữ liệu.
Của cổng thông tin tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Lưu ý, thí sinh ghi đúng mã trường, mã ngành hoặc nhóm ngành.
Mã tổ hợp xét tuyển theo quy định của trường.
Nguyện vọng nào ghi không đúng sẽ không được hệ thống phần mềm chấp nhận và bị loại. Quý vị thân mến, như vậy là đến thời điểm hiện tại.
Rất nhiều thí sinh đã biết được điểm thi của mình.
Điểm thi này cũng chính là căn cứ quan trọng để các em có những điều kiện.
Điều chỉnh đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học.
Vậy những thí sinh nào cần điều chỉnh nguyện vọng và điều chỉnh ra sao?
Hay điểm chuẩn năm nay có những diễn biến như thế nào?
Thì xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi tiếp theo.
Theo các chuyên gia đánh giá, nhìn chung điểm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019.
Có sự tăng nhẹ so với năm 2018.
Với phổ điểm thi của từng môn, từng tổ hợp xét tuyển đại học cao đẳng.
Vừa được công bố, thí sinh có thể so sánh điểm của mình trong mối tương quan với các bạn.
Làm cơ sở điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển sắp tới.
Nhìn chung thì qua phân tích phổ điểm các môn thi cũng như là các khối thi.
Thì tôi nhận thấy rằng là giữa các môn thi thì có một cái sự chênh lệch nhất định.
Đối với điểm thi của năm 2018.
Tuy nhiên là nó lại không đồng đều giữa các môn.
Ví dụ như là đối với môn toán thì nhìn chung là điểm thi có sự nhích lên.
So với năm 2018, kể cả ở mức điểm khá hay là mức điểm giỏi.
Thì đều có sự nhích lên cỡ khoảng 0,5 điểm.
Với phổ điểm các khối thi thì có thể thấy rằng điểm thi năm nay có sự nhích nhẹ hơn.
So với năm 2019.
Tùy vào từng cái mức điểm khác nhau và các cái trường ở top 1, top 2.
Mà cái sự thay đổi của điểm số cũng sẽ khác nhau.
Nhưng có nhìn chung thì nó sẽ dao động khoảng 0,5 điểm đến 1,5 điểm cho các nhóm trường.
Các chuyên gia cũng đưa ra lời khuyên.
Những nguyện vọng thay đổi chính là sự lựa chọn nghề nghiệp cho tương lai.
Các em cần cân nhắc kỹ cũng như cân đối điểm số phù hợp.
Để lựa chọn những nghề nghiệp phù hợp với mong muốn của bản thân.
Chúng ta dễ dãi trong việc lựa chọn trường đại học.
Tức là trường nào cũng được.
Thì như vậy rất dễ xảy ra tình trạng là các em không hài lòng.
Không hạnh phúc khi mà theo đuổi cái ngành đó.
Hay là học cái ngành đó ở trong tương lai.
Vì vậy cho nên là lời khuyên của tôi đối với các em thí sinh là.
Cái lựa chọn ngành nghề, lựa chọn trường đại học.
Là một lựa chọn quan trọng, một lựa chọn lớn trong cuộc đời.
Các em hãy thận trọng, hãy trách nhiệm với cái lựa chọn đó.
Và hãy lắng nghe những cái ý kiến, chia sẻ, những cái phân tích.
Của các chuyên gia hướng nghiệp.
Cũng như là các chuyên gia mà theo dõi sát sao.
Kỳ thi Trung học quốc gia để có được những cái lời khuyên tốt nhất cho mình.
trường nằm ở tốt giữa tầm mười tám mười chín
18, 19 thì rõ ràng chúng ta thấy là cái nguồn tuyển khá là đông.
Tại vì cái phổ điểm năm nay ở các khối phần lớn tập trung vào cái ngưỡng này.
Thì theo tôi đánh giá với cái chỉ tiêu tuyển sinh.
Từ cái kết quả của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của các trường.
Thì cái việc mà các trường top trên có cái sự lựa chọn khá tốt.
Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý.
Số lượng nguyện vọng sau khi điều chỉnh không lớn hơn.
Số nguyện vọng đã đăng ký ban đầu.
Thí sinh phải thực hiện hết quy trình điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến.
Sau đó thoát khỏi chức năng điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến.
Và đăng nhập lại để kiểm tra kết quả đã điều chỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ.
Để xử lý các đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quán karaoke The Moon.
Tại số 797 đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng nói là nhân viên và chủ quán bar này.
Chính là người tổ chức cho khách sử dụng ma túy.
Trước đó, rạng sáng ngày 15 tháng 7.
Đội cảnh sát hình sự kết hợp với đội cảnh sát ma túy công an quận 7.
Bất ngờ kiểm tra quán karaoke The Moon.
Thời điểm này nhiều đối tượng vứt ma túy xuống sàn để phi tan.
Qua rà soát, 23 khách, 5 nhân viên cùng chủ quán karaoke.
Đã bị lập biên bản đưa về trụ sở công an làm việc.
Các đối tượng khai nhận các túi ni lông chứa ma túy tổng hợp.
Và ma túy đá được đem vào quán karaoke để sử dụng tập thể.
hai mươi hai người có kết quả dương tính ma túy
Trong đó có ba nhân viên của quán và 19 khách.
Theo công an quận 7, quán karaoke này đã tổ chức cho khách sử dụng ma túy.
Khoảng 2 tháng trở lại đây.
Điều đặc biệt, quán này không tiếp khách lạ.
Phải đặt trước để vào quán.
Hiện công an đang điều tra mở rộng vụ việc.
Hôm qua 15 tháng 7, cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Bắt đầu khởi động đợt cao điểm tổng kiểm soát.
Tuần tra các quận huyện trên địa bàn thành phố.
Nhằm xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về giao thông.
Và 941 trường hợp đã bị xử lý ngay trong ngày đầu tiên.
Theo kế hoạch, các trạm đội thuộc cảnh sát giao thông công an tp hcm.
Mở chuyên đề tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính.
Và tổng kiểm tra các loại xe chở khách.
Xe tải, xe container, xe máy trên địa bàn.
Trong đó tập trung xử lý các hành vi vi phạm.
Về nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chạy quá tốc độ quy định.
Lưu thông không đúng phần đường, làng đường.
Chở quá số người, không đội mũ bảo hiểm.
Trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Thường xuyên xảy ra tai nạn ủng tắc.
Cảnh sát cũng sẽ phát hiện xử lý các loại giấy tờ.
Không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Hoặc giấy tờ tẩy xóa, sửa chữa giả mạo.
Trong ngày đầu ra quân, 941 trường hợp đã bị xử lý.
Cụ thể 411 xe mô tô, 59 xe khách, 60 container.
Kế hoạch cao điểm này sẽ còn kéo dài đến ngày 14 tháng 8.
Nhằm lập lại trật tự giao thông trên địa bàn.
với phổ điểm thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
Vừa được Bộ Giáo dục và Đào tạo công bố.
Đại diện một số trường đại học tại Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Dự kiến điểm chuẩn xét tuyển sẽ tăng so với năm trước.
Phổ điểm năm nay cho thấy điểm trung bình tốt hơn năm ngoái.
Nên điểm trúng tuyển vào các trường theo phương thức xét tuyển.
Từ kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ cao hơn.
Ở trường Đại học Kinh tế Tp hcm, điểm trúng tuyển năm nay.
Dù chưa thể đưa ra mức cụ thể, nhưng dự báo có thể tăng hơn.
điểm trúng tuyển năm hai nghìn mười tám
Đối với khối ngành đào tạo như đại học sư phạm.
Điểm sàn có thể sẽ cao hơn năm 2019.
Do năm nay kết quả thi của thí sinh cao hơn.
Chính vì vậy, các thí sinh lưu ý cân nhắc lựa chọn phương thức.
Hoặc nguyện vọng phù hợp, không điền tràn lan, không có thứ tự ưu tiên.
Tốt nhất, thí sinh nên đăng ký các ngành học phù hợp.
Với năng lực và sở thích của mình.
Liên quan đến vụ cứa cổ tài xế Grab để cướp xe máy.
Xảy ra tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau 3 ngày liên tục theo dõi, công an đã bắt được đối tượng.
Tạ Quang Ngọ sinh năm 1990, thường trú Nghệ An.
Để làm rõ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Trước đó, ngày 10 tháng 7, do không có tiền sử dụng ma túy.
Đối tượng Tạ Quang Ngọ nảy ra ý định thuê xe grabbuy.
Sau đó lừa tài xế đến nơi vắng vẻ để cướp tài sản.
Ngọ đón xe grabbuy của anh Đinh Hoàng Mỹ đến khu vực trống.
Thuộc phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, tp hcm.
Tại đây thấy vắng người qua lại, đối tượng dùng dao đưa lên cổ.
Khống chế tài xế để cướp chiếc xe máy đem đi bán được 6 triệu đồng.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo vụ việc.
Công an quận Thủ Đức, tp hcm đã tung lực lượng truy bắt đối tượng.
Hành trình tìm kiếm tên hung thủ rất cam go.
Bởi đối tượng này không đặt xe qua ứng dụng mà bắt lái xe dọc đường.
Sau khi rà soát, trích xuất camera toàn bộ tuyến đường.
Đồng thời sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Suốt 3 ngày liên tục, Công an quận Thủ Đức đã xác lập.
Chuyên án bí số 719C để điều tra làm rõ.
Qua xác minh tại nhiều tỉnh thành.
Công an phát hiện đối tượng này đang ẩn náu tại Vũng Tàu. Em không biết cái gì ở về trên mạng hết. Từ ngày cướp xe xong bán xe em lấy tiền xong em chơi ma túy. Chơi ma túy xong là em xuống Vũng Tàu. Chứ thực sự là em không biết cái gì ở trên mạng hết. Nhưng mà xuống ở dưới đấy được một ngày, rồi ngày hôm sau em lại quay về Sài Gòn, em lại lấy ma túy ở bên đấy.
Đấy ra bắt xe thì cái lúc mà bảo là 7:30 về đến cầu vượt Linh Xuân, mà 8 giờ mày lại bắt xe từ Suối Tiên về Vũng Tàu á. Đây mấy là sáng mai em đi làm ở công trình, làm được một ngày ở công trình, chiều mai đi làm về thì đang nấu ăn là hình sự vào bắt em. Đây là vụ án gây chấn động dư luận bởi sự táo tợn của đối tượng Tạ Quang Ngọ.
Hành trình 72 giờ không ngủ truy bắt đối tượng nguy hiểm này cho thấy.
Sự quyết tâm của công an quận Thủ Đức trong đấu tranh trấn áp tội phạm.
Đối tượng giết người cướp tài sản đã xa lưới pháp luật, trả lại sự bình yên cho người dân.
Củng cố thêm niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.